Trước tình trạng số ca nhiễm trong cộng đồng tăng cao.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các phường, xã, thị trấn.
Chịu trách nhiệm chủ trì triển khai công tác xét nghiệm trên địa bàn.
Sau một tuần tăng cường siết chặt các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hầu hết các địa phương đã hoàn thành nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm cộng đồng.
Tại vùng cam đỏ. Tuy nhiên, vùng xanh, cận xanh vẫn chưa hoàn thành.
Để công tác đạt hiệu quả, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường xã thị trấn sẽ giữ vai trò.
Chủ trì các pháo đài chống dịch, triển khai công tác xét nghiệm với phương châm.
Thần tốc, hiệu quả, an toàn, đảm bảo mục tiêu kế hoạch đã đề ra.
Qua đó, với sự hỗ trợ thêm của các nhân sự tăng cường.
Chủ tịch các địa phương sẽ cùng với lực lượng tuyến đầu tăng tốc trong tuần tới.
Trong tuần qua, vấn đề được người dân quan tâm đến là công tác đi chợ hộ.
Theo ông Phạm Đức Hải, đây là một bài toán đa biến chưa từng có trong lịch sử.
Ở thành phố Hồ Chí Minh. Nếu lấy 312 xã phường thị trấn để phục vụ đủ 2,2 triệu hộ dân.
Thì rất khó đáp ứng. Vì vậy mỗi người dân hãy hy sinh cái tôi.
Mà thay đổi thói quen sinh hoạt ăn uống trong giai đoạn này.
Để đạt được mục tiêu trong tuần tới, Ủy ban nhân dân các địa phương.
Chủ động nguồn nhân lực tham gia lấy mẫu và khuyến khích người dân tự lấy mẫu.
Đối với test nhanh, đảm bảo tiến độ hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm.
Ở tất cả các vùng đến hết ngày 1 tháng 9, sau đó đánh giá lại vùng nguy cơ.
Vào ngày 6 tháng 9. Đặc biệt trong thời gian này, nhân sự địa phương.
Phải tự thống kê báo cáo để nhân viên y tế tập trung công tác chuyên môn của mình.
Tối qua, Bệnh viện 30 tháng 4 đã tiếp nhận thêm một lượng lớn trang thiết bị y tế.
Để phục vụ công tác cứu chữa bệnh nhân Covid-19. Và đây cũng là đơn vị được giao.
Trọng trách điều hành bệnh viện dã chiến Phước Lộc tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Do Bộ Công an chỉ đạo xây dựng.
Ngay từ khi Bộ Công an có chủ trương xây dựng bệnh viện dã chiến Phước Lộc.
Cục Y tế đã nhanh chóng lên phương án huy động các vật tư trang thiết bị.
Sẵn sàng cho việc lắp đặt, nhanh chóng chuẩn bị lực lượng cốt cán.
Điều động đội ngũ y bác sĩ về công tác tại đơn vị.
Ban giám đốc Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc đã bắt tay ngay vào công việc.
Kiểm tra giám sát chặt chẽ quá trình thi công lắp đặt, kịp thời trao đổi với đại diện nhà thầu.
Về phương án bố trí phân khu bên trong khoa học, hợp lý, đúng yêu cầu.
Góp phần phát huy hiệu quả công năng sử dụng của bệnh viện ở mức cao nhất.
Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc có quy mô 300 giường để chia sẻ cùng bệnh viện.
Lô hàng trang thiết bị y tế gồm hai máy thở xâm nhập, 26 máy trợ thở HFNC.
Và hơn 500 máy tạo oxy đã được công ty Phương Trang trao ngay trong đêm 29 tháng 8.
Cho đại diện Bệnh viện 30 Tháng 4 để cùng chung tay góp sức với bệnh viện dã chiến.
Của Bộ Công an trong cuộc chiến với đại dịch Covid 19.
Quý vị thân mến, trong những đợt chống dịch trước, giới mỹ thuật luôn năng nổ góp sức.
Thông qua những triển lãm gây quỹ.
Với làn sóng Covid-19 lần thứ tư phức tạp và nguy hiểm, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì các chương trình đấu giá nghệ thuật lại càng trở nên sôi nổi hơn.
Với hàng tỷ đồng thu về và góp sức cho tuyến đầu cũng như hỗ trợ an sinh cho người dân.
Ngày hôm nay và ngày mai, 30 và 31 tháng 8, đợt đấu giá tiếp theo của chương trình.
Cây đời mãi xanh sẽ diễn ra với 30 tác phẩm hội họa của họa sĩ ba miền.
Quỹ hội họa Cây đời mãi xanh được khởi động từ đầu tháng 7, được đặt tên theo một tác phẩm.
Với thông điệp lan tỏa giá trị tử tế bất chấp nghịch cảnh.
Hàng nghìn hộ dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã được quỹ tiếp cận hỗ trợ nhu yếu phẩm và thuốc men.
Chúng tôi đã bán được khoảng gần 60 bức tranh và quyên góp vào quỹ gần 1 tỷ đồng.
Cho một cái quỹ chung của Gieo Gạo. Bên cạnh đó chúng tôi cũng quyên góp tiền mặt.
Thì được khoảng 1,5 tỷ cho toàn bộ. Chúng tôi cũng mong muốn rằng là thông qua một cái tiền làng trực tuyến như vậy.
Có thể chia sẻ cái hoạt động từ thiện từ cái giới nghệ sĩ, đặc biệt là hội họa giá vẽ.
Với những cái công chúng yêu nghệ thuật.
trong khi đó chúng tôi đã bán được khoảng gần sáu mươi bức tranh và thuốc men
Mỹ thuật có nhiều thuận lợi hơn, bởi vì cái nhu cầu trang trí nhà cửa.
Chơi tranh, treo tranh trong người Việt đã phát triển rất là nhiều trong mấy năm gần đây.
Bên cạnh Cây đời mãi xanh, một chương trình đấu giá đáng chú ý cũng được quan tâm trong tháng 7.
Là câu chuyện dòng sông. Hơn 1 tỷ 259 triệu đồng thu về sau đợt đấu giá.
Đã giúp 50.380 người dân đủ gạo ăn đến thời điểm hiện tại.
Đáng trân quý là hơn 255 triệu đồng được.
Không gian nghệ thuật Việt Nam Art Space tự đấu giá để quyên chung vào câu chuyện dòng sông.
Việt Nam hiện nay cũng đã có nhiều họa sĩ trẻ sống được với nghề.
Chính những người đó, những người mà đã có cái đời sống căn bản hàng ngày tương đối.
Khi có gặp những khó khăn chung, cộng đồng mở lời rộng lòng và hào phóng để tặng tranh, để đóng góp.
Mở rộng ra khỏi lĩnh vực hội họa.
Nghệ sĩ thuộc nhiều lĩnh vực với ảnh hưởng của mình đã tham gia đấu giá.
Từ trái tim đến trái tim, từ thời trang đến hơi thở trong tối ngày 28 tháng 8.
Các vật phẩm thời gian sau phiên đấu giá đã thu về hơn 2 tỷ 660 triệu đồng.
Số tiền này sẽ dùng mua máy thở và vật tư y tế, góp sức trong cuộc chiến đẩy lùi Covid-19.
Nhiều chương trình với quy mô khác cũng đang sôi nổi trong thời gian này.
Giai đoạn căng thẳng chống dịch Covid-19.
Những cá nhân có sức ảnh hưởng vừa sẵn sàng đăng ký hỗ trợ người dân trong công tác hậu cần.
Vừa không ngần ngại gửi tặng vật phẩm giá trị, với hy vọng ít nhiều sẽ mang lại những bữa ăn.
Những bình khí thở cho đồng bào giữa tâm dịch.
Từ ngày 29 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội tăng cường thêm 6 tổ công tác đặc biệt.
Nhằm tăng cường công tác kiểm tra, xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xã hội và đảm bảo an ninh trật tự.
Theo Công an thành phố Hà Nội, sau khi tăng cường thêm 6 tổ tuần tra kiểm soát đặc biệt nói trên.
Sẽ nâng tổng số lên thành 12 tổ tuần tra kiểm soát thuộc công an thành phố.
Các tổ tuần tra kiểm soát có nhiệm vụ kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 17 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt trong dịp Quốc khánh ngày 2 tháng 9 sắp tới.
Ngoài việc tăng cường tổ tuần tra kiểm soát, Công an thành phố Hà Nội đề nghị trưởng công an các quận.
Huyện, thị xã trên địa bàn tham mưu cho cấp ủy chính quyền rà soát.
Siết chặt các chốt kiểm soát tại các tổ dân phố, khu dân cư, các thôn xóm, khu trung cư, khu đô thị.
Để quản lý người và phương tiện ra ngoài tham gia giao thông không có lý do.
Và có phương án điều chỉnh nếu chốt hoạt động không hiệu quả.
Tại các chốt ra vào cửa ngõ thủ đô, Công an thành phố Hà Nội cũng tiếp tục kiểm soát chặt chẽ.
Tuyệt đối không để các trường hợp lợi dụng xe ưu tiên để đưa người ra vào thành phố không đúng quy định.
Trong khi đó, thì Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng tái triển khai việc khai báo di biến động dân cư.
Nhằm phục vụ việc kiểm tra giám sát di biến động dân cư và quản lý chặt chẽ các giấy đi đường.
Trong thời gian 14 ngày, thành phố siết chặt giãn cách xã hội.
Với những mã QR được chuẩn bị sẵn, người dân chỉ cần quét qua điện thoại.
Hoặc trên những tờ giấy đi đường do Công an tp Hcm in ấn phát hành.
Người dân chỉ cần khai báo theo các mục đã định dạng sẵn và chụp lại màn hình thực hiện khai báo khi qua chốt.
Và trong 3 ngày kế tiếp sẽ không cần phải khai báo lại.
Từ ngày 12 tháng 8, Công an tp Hồ Chí Minh đã triển khai việc khai báo di biến động dân cư.
Tại 12 chốt cửa ngõ ra vào thành phố và các chốt nội thành nhằm kiểm soát di chuyển của người dân.
Để khi cần thực hiện truy vết do liên quan đến dịch bệnh sẽ được nhanh chóng và hiệu quả.
Tuy nhiên, trước tình trạng ùn ứ nghiêm trọng ở một số chốt, Công an tp Hồ Chí Minh đã dừng việc khai báo này.
Tại các chốt nội thành và vẫn duy trì khai báo tại 12 chốt cửa ngõ cấp thành phố.
Đến nay, việc này mới tái thực hiện.